Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dự báo trong ngày hôm nay, mưa tại Trung Bộ sẽ giảm dần. Trong ngày trời có lúc hửng nắng, nâng mức nhiệt trưa chiều nay tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho tới Bình Thuận lên.
Từ 27 đến 30 độ. Trong khi đó, thì khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho tới Quảng Bình, buổi sáng trời còn nhiều mây kèm theo một lớp sương mù nhẹ.
Nhưng đến trưa chiều trời cũng chuyển nắng, với nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay phổ biến từ 29 đến 31 độ.
Rãnh thấp gây thời tiết xấu đang có xu hướng nâng trục dần lên, tạo điều kiện cho mưa rào và dông quay trở lại cho khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Những cơn mưa này được dự báo sẽ kéo dài trong khoảng 2 đến 3 ngày tới và mặc dù là mưa không quá mạnh, chỉ phổ biến từ 10 đến 30 mm.
Tuy nhiên, điều đáng lưu ý đó là thời điểm xuất hiện mưa to lại trùng đúng vào lúc triều cường, do vậy mực nước trên các sông tại Nam Bộ vẫn còn cao.
Và tiếp tục gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Trở ra với các tỉnh thành Bắc Bộ, trong những ngày tới thời tiết trên khu vực vẫn khá ổn định, trời chỉ nhiều mây về đêm và sáng sớm.
Và cùng với đó là một lớp sương mù ở các tỉnh miền núi, Trung Du và đồng bằng ven biển.
Còn ban ngày thì trời giảm mây, chuyển nắng, nhiệt độ trong ngày hôm nay phổ biến chung sẽ dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Một số nơi ở miền núi phía Tây Bắc Bộ như Mường La, Yên Châu hay Mai Châu còn trên 32 độ.
Trên các vùng biển ven bờ, khu vực có thời tiết đáng lưu ý là vùng biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau và từ Cà Mau cho tới Kiên Giang.
Do ảnh hưởng của rãnh thấp thời tiết xấu mà khu vực có mưa rào và dông rải rác, làm tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần lưu ý với hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn dông.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc đến đông mạnh cấp 4, cấp 5, mưa rào và dông chỉ xuất hiện vài nơi.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km nên các hoạt động hàng hải có thể diễn ra bình thường.
Trên khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm huyện đảo Trường Sa, hôm nay tình trạng biển còn tốt với độ cao sóng biển dưới 1,25 m.
Tuy nhiên sang ngày mai, mưa rào và dông sẽ có xu hướng tăng dần lên. Bà con ngư dân nên theo dõi các bản tin tiếp theo để có kế hoạch ra khơi phù hợp.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.